Rạng sáng nay ngày 30 tháng 6, một vụ nổ lớn đã xảy ra tại số nhà 74 đường Mai Xuân Thưởng.
Phường 5 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, làm một người bị thương.
Đây là nhà ở, đồng thời là trụ sở làm việc của doanh nghiệp vận tải hàng hóa Trường Tín.
Do ông Đặng Đức Hối, sinh năm 1964 làm chủ.
Vụ nổ làm ông Hối bị thương khá nặng, mặt tiền ngôi nhà nám đen khói, hư hỏng cửa kính và bậc tam cấp.
Theo nhiều người dân địa phương, sau tiếng nổ lớn, họ đến hiện trường thấy ông Hối ngồi dưới đất, người đầy máu.
Bật điện lên thì thấy một sợi dây và một móc sắt ở cửa chính, xung quanh có nhiều mảnh vỡ màu đen.
Công an thành phố Tuy Hòa và các ngành chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường phong tỏa khu vực xung quanh.
Thu thập vật chứng và điều tra nguyên nhân.